Nhà xuất bản Mỹ thuật đã cho ra đời cuốn sách Khát vọng hòa bình, giới thiệu 81 bức tranh cổ động của nhiều tác giả sáng tác trong giai đoạn từ năm 1958 đến năm 1986, nằm trong sưu tập chọn lọc của Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam.
Tuy nhiên, sau khi xuất bản thì cuốn sách đã nhận được những ý kiến phản ứng của các nhà nghiên cứu mỹ thuật.
Cuốn Khát vọng hòa bình cho thấy giá trị của tranh cổ động bởi lối tuyên truyền bằng hình ảnh, màu sắc cô đọng, phản ánh được hành động cách mạng, khơi dậy lòng yêu nước trong chiến đấu, lạc quan trong lao động sản xuất của quân và dân ta.
Trao đổi với phóng viên truyền hình nhân dân, nhà nghiên cứu mỹ thuật Quang Việt cho rằng có rất nhiều bất cập đáng lo ngại trong cuốn sách.
Mà nguyên nhân chủ yếu là do can thiệp tùy tiện vào nội dung vốn đã rất cô đọng của thể loại.
trao đổi với phóng viên truyền hình nhân nhà nghiên cứu mỹ thuật quang việt cho rằng có rất nhiều bất cập đáng lo ngại trong cuốn sách